Thuốc này có thể ảnh hưởng tinh trùng, mặc dù rủi ro được coi là thấp. Cơ quan này khuyến cáo trong thời gian điều trị với Molnupiravir, nam giới nên sử dụng biện pháp tránh thai phù hợp và không mang thai trong thời gian ít nhất là 3 tháng sau liều cuối cùng. Tương tự, phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monupiravir cuối cùng. Thuốc không được khuyến cáo sử dụng trong thời kỳ mang thai. Monupiravir được khuyến cáo khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh.
Bộ Y tế không khuyến cáo phụ nữ cho con bú trong thời gian điều trị với thuốc kháng virus này trong 4 ngày sau liều cuối cùng.
Trẻ em và thanh thiếu niên dưới 18 tuổi không được dùng Monopiravir vì có thể ảnh hưởng sự phát triển của xương và sụn.
Về thời gian sử dụng thuốc, dùng trên bệnh nhân có thời gian khởi phát triệu chứng dưới 5 ngày.
Không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp.
Không được dùng dự phòng hay trước khi phơi nhiễm để phòng covid mười chín.
Khuyến cáo của Bộ Y tế nêu rõ, người bệnh chỉ được sử dụng thuốc Monupiravir khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định.
Và các giới hạn sử dụng, cảnh báo, thận trọng của thuốc.
Tại Việt Nam, Monopiravir được đưa vào điều trị thí điểm tại nhà F0 có kiểm soát ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ hơn 300.000 liều cho 51 địa phương, triển khai chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát.
Cho F mắc covid mười chín thể nhẹ tại cộng đồng.